Thực hiện chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới trong giai đoạn mới, tỉnh Quảng Ngãi đưa ra chỉ tiêu phấn đấu 98 xã và 6 đơn vị huyện, thành phố đạt chuẩn nông thôn mới.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh, trong giai đoạn 2016-2020, Quảng Ngãi cần tới hơn 12.700 tỷ đồng để thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Trong đó, ngân sách đầu tư trực tiếp là hơn 3.000 tỷ đồng, số còn lại sẽ từ nguồn xã hội hóa.
Từ nguồn vốn 12.700 tỷ đồng, tỉnh Quảng Ngãi sẽ tập trung xây dựng hạ tầng, triển khai thực hiện mô hình hỗ trợ phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập cho người dân, củng cố hoàn thiện các thiết chế văn hóa cơ sở theo chuẩn nông thôn mới.
Quảng Ngãi hiện có 164 xã hoàn thành quy hoạch xây dựng nông thôn mới cấp xã, đạt tỷ lệ 100%, 24 xã đạt chuẩn xã nông thôn mới, 13 xã đạt từ vài tiêu chí đến 18 tiêu chí.
Theo đánh giá, sau 6 năm thực hiện chương trình.
Bộ mặt nông thôn ở nhiều vùng bước đầu có chuyển biến, đáp ứng ngày càng tốt hơn cho việc nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân nông thôn.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế, như kết quả xây dựng chương trình của tỉnh còn chậm so với bình quân chung của cả nước.
Đến cuối năm 2016, chỉ có 24 xã đạt chuẩn, chiếm tỷ lệ 14,6% tổng số xã, chưa có huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Do vậy, Quảng Ngãi cần nguồn lực đầu tư để hoàn thành đúng tiến độ chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới.